Thành lập hợp tác xã tiêu dùng Sài Gòn Coop là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo công bố chuỗi hoạt động đặc biệt.
Mừng hệ thống siêu thị Coopmart tròn 20 tuổi do Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Coop vừa được tổ chức.
Đây cũng là mô hình hợp tác xã tiêu dùng đầu tiên tại Việt Nam được triển khai với quy mô lớn.
Thể hiện rõ tinh thần gắn kết, sẻ chia và tận tâm phục vụ của Copmart.
Theo đó, các khách hàng thành viên và VIP sẽ được tham gia góp vốn thành lập hợp tác xã tiêu dùng.
Trở thành xã viên của Copmart.
Xã viên sẽ được thụ hưởng nhiều quyền lợi vật chất và tinh thần từ doanh số mua hàng và từ chính số tiền góp vốn của mình.
Nhân dịp này, Sài Gòn Co-op cũng đã tổ chức nhiều hoạt động như ngày hội khách hàng Coop Ngót 2000.
Được tổ chức trong 3 ngày liên tục tại công viên 23 tháng 9, dự kiến có khoảng 100.000 lượt khách tham dự.
Tổ chức chuỗi chương trình khuyến mãi mừng Co.opmart 20 tuổi từ ngày 12 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 với hàng ngàn mặt hàng thiết yếu.